Tại xã Nghi Tiến, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã bắt giữ 4 phương tiện.
Đang có hành vi đánh bắt hải sản trái nội dung đăng ký trong giấy phép trên vùng biển cửa khẩu cảng Cửa Lò Bến Thủy.
Theo đó, vào lúc 7 giờ sáng nay, trong lúc tuần tra kiểm soát tại khu vực biển xã Nghi Tiến, huyện Nghi Lộc.
Tổ tuần tra đã phát hiện và bắt giữ 4 phương tiện đang có hành vi đánh bắt hải sản không đúng với nội dung ghi trong giấy phép đăng ký vùng khai thác hải sản.
Các chủ phương tiện gồm Vũ Văn Hợi sinh năm 1971, Trần Văn Bình sinh năm 1959, Hoàng Văn Thuận sinh năm 1984 và Nguyễn Văn Thủy sinh năm 1984.
Đều quê ở xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An. Hiện lực lượng bộ đội biên phòng đã hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.